Mới đây, đại diện Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội cho biết đề án thu phí phương tiện vào nội đô đang được khẩn trương hoàn thiện và sẽ trình đề án thu phí vào quý tư năm nay.
Do phí phương tiện vào nội đô chưa nằm trong danh mục phí và lệ phí do Quốc hội ban hành, nên Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã phải báo cáo Chính phủ xin ý kiến.
Sở Giao thông Vận tải sẽ hoàn thiện đề án và trình Ủy ban nhân dân thành phố thông qua vào quý 4 tới.
Đại diện Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết, đây là vấn đề rất nhạy cảm do liên quan đến hoạt động thường ngày của người dân, tuy nhiên vẫn tiếp tục phải làm.
Theo đó, đối tượng thu phí Hà Nội đề xuất là các phương tiện giao thông cơ giới đường bộ đi vào vùng hạn chế phương tiện, tức là bao gồm cả ô tô và xe máy.
Phạm vi thu phí là theo khu vực, tuyến đường, các quận nội thành, cần hạn chế phân vùng hoạt động của phương tiện.